Mới đây, các bác sĩ Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang đã cấp cứu thành công cho một sản phụ đặc biệt khi mang song thai tự nhiên.
Có một thai trong tử cung 7 tuần và một thai ngoài tử cung.
Đây là một trường hợp rất hiếm gặp với tần suất 1 trên 300.000 trường hợp mang thai tự nhiên.
Điều đáng nói là bệnh nhân NNM, 23 tuổi, trú tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đã đi khám tại 5 bệnh viện thuộc 3 tỉnh nhưng đều không chẩn đoán được là một thai trong tử cung và một thai ngoài tử cung.
Chỉ tới khi thai ngoài tử cung vỡ khiến máu chảy trong ổ bụng, bệnh nhân được đưa vào Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang cấp cứu.
Trong quá trình phẫu thuật nội soi để bảo toàn sức khỏe cho mẹ và thai nhi 7 tuần tuổi, các bác sĩ mới phát hiện ra trường hợp hy hữu này.
Bệnh nhân cho biết trước nhập viện 5 ngày chị có hiện tượng đau bụng nhưng chỉ nghĩ là rối loạn tiêu hóa nên không đi khám.
Bởi một tuần trước đó chị có khám thai tại Bắc Ninh thì thai nhi vẫn bình thường.
3 ngày trước khi nhập viện Sản Nhi Bắc Giang, chị về Thái Bình chơi thì thấy đau bụng nhiều hơn, vào bệnh viện Thái Bình khám.
Bác sĩ chẩn đoán dọa sảy thai kèm rối loạn tiêu hóa.
Chị điều trị được một ngày thì bác sĩ kê đơn thuốc cho chị về nhà uống.
2 ngày sau trở lại Bắc Giang làm việc, chị lại thấy buồn nôn, chóng mặt, đau bụng và hay bị đi ngoài.
Chị đi khám tại bệnh viện tuyến huyện ở Bắc Giang thì bác sĩ phát hiện có nhiều dịch trong ổ bụng.
Nghi ngờ có thể do nang buồng trứng bị vỡ nên chị được chuyển tuyến tới Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang để điều trị.
Sau khi tiếp nhận bệnh nhân tại khoa phụ Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang qua siêu âm.
Bác sĩ nhận thấy có một thai trong tử cung 7 tuần, chiều dài phôi 7,1 mm, nhịp tim thai 156 lần trên một phút.
Đồng thời có một khối tăng âm kích thước 51 x 27 mm cạnh trái tử cung, dịch tự do ổ bụng khoang sâu nhất 29 mm.
Các bác sĩ khoa phụ đã mời thầy thuốc ưu tú, bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Công Tước.
Giám đốc bệnh viện hội chẩn và đưa ra hướng xử trí thích hợp.
Bác sĩ Lê Công Tước cho biết, thai phụ nhập viện trong tình trạng chảy máu trong ổ bụng.
Nghi ngờ do vỡ nang buồng trứng nên cần phải phẫu thuật cấp cứu để cầm máu.
Tuy nhiên, thai nhi phát triển trong tử cung được 7 tuần.
Nếu do vỡ nang hoàng thể thai nghén thì khi phẫu thuật sẽ gây tổn thương nang hoàng thể.
Dẫn tới thiếu hụt nội tiết và gây sảy thai.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn cho thai nhi trong tử cung.
Các bác sĩ quyết định tiêm thuốc nội tiết progesterone trước khi mổ để chống sảy thai do giảm nội tiết.
Sau đó mới tiến hành phẫu thuật nội soi.
Trong quá trình tiến hành phẫu thuật nội soi.
Sau khi hút sạch khoảng 2 lít máu loãng lẫn máu cục trong ổ bụng để tìm tổn thương.
Thì kíp phẫu thuật của thầy thuốc ưu tú.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Công Tước, giám đốc bệnh viện.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Duy Tiến, khoa phụ và bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Văn Trà.
Phó trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức, phát hiện khối thai ngoài tử cung ở bóng vòi tử cung.
Có đường kính 3 cm, chiều dài 5 cm, chuyển màu tím sẫm và đã có điểm vỡ chảy máu.
Các bác sĩ xác định đây là trường hợp vô cùng hiếm gặp.
Bên cạnh việc thao tác cẩn thận, tỉ mỉ, cắt khối chửa ngoài tử cung.
Lấy hết máu cục rửa sạch ổ bụng để tránh áp xe tồn dư và dính ruột.
thì kíp phẫu thuật phải thực hiện rất nhẹ nhàng, hạn chế tối đa.
Động chạm vào tử cung để tránh gây bong rau dẫn tới sảy thai đang phát triển trong tử cung.
Ca phẫu thuật đã được thực hiện thành công sau gần 2 tiếng.
Chăm sóc hậu phẫu tại khoa dịch vụ y tế tự nguyện, thai phụ NNM được truyền 4 đơn vị hồng cầu 250.
Ml và 4 đơn vị huyết tương, tiếp tục được điều trị giữ thai bằng thuốc nội tiết và thuốc giảm co tử cung.
Nhờ phẫu thuật nội soi ít xâm lấn nên chỉ sau 2 ngày phẫu thuật.
Sức khỏe thai phụ đã ổn định, không còn hiện tượng đau bụng và không ra huyết.
Thai nhi trong tử cung cũng phát triển bình thường.
Thông tin cụ thể về các bệnh này, Giám đốc Bệnh viện Lê Công Tước cho biết.
Trường hợp mang thai mà một thai trong tử cung và một thai ngoài tử cung có thể xảy ra ở bệnh nhân.
Được kích thích buồng trứng để tạo nhiều nang noãn hoặc làm thụ tinh trong ống nghiệm.
Còn đối với trường hợp mang thai tự nhiên như thai phụ NNM thì vô cùng hiếm gặp.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang, đây là trường hợp đầu tiên mang thai tự nhiên có một thai trong tử cung.
Và một thai ngoài tử cung mà các bác sĩ tiếp nhận điều trị.
Với những trường hợp như thế này, thường sẽ phẫu thuật nội soi cắt khối thai ngoài tử cung.
Để nuôi dưỡng thai trong tử cung, đảm bảo an toàn sức khỏe cho người mẹ.
Mà người ta có thai sinh đôi thì có thể rụng hai quả trứng, thì cũng có thể xảy ra những trường hợp là một thai trong một thai ngoài. Thế nhưng mà trường hợp này thì vô cùng hiếm gặp, thường là tỷ lệ là 1 trên 300.000 trường hợp mang thai.
Thì có một trường hợp gặp như thế này.
Thế thì nhân vừa rồi ở bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang gặp một trường hợp rất là điển hình.
Tức là một thai ở bên trong tử cung và thai đã đang tuần thứ 7.
Đã đo được chiều dài phôi và đã có tim thai.
Và bệnh nhân này thì đã được đi khám qua 3 tỉnh và qua 5 bệnh viện thì đều.
Sót, không nghĩ ra, không chẩn đoán được là một cái thai trong, một cái thai ngoài.
Bởi vì khi đau bụng, bệnh nhân đau bụng rồi thì nôn, rồi thì đi ngoài phân lỏng.
Thì mọi người khi siêu âm, tức là các bác sĩ đi siêu âm thì đều thấy một thai trong tử cung rồi.
Thì yên trí là thái trong.
Còn cái dấu hiệu cái thai ngoài tử cung là đau bụng, rồi có thể có nôn.
Rồi đi ngoài phân lỏng thì cho rằng đấy là dấu hiệu của.
Cái triệu chứng của dấu hiệu rối loạn đường, rối loạn tiêu hóa.
Nhưng thực chất thì đấy nó là cái hội chứng giả lị trong chửa ngoài tử cung.
Tại làm sao bây giờ lại các bác sĩ lại có thể bỏ sót?
Đó chính là vì bây giờ nhờ có siêu âm và ý thức của người dân nâng cao.
Cũng như y học phát triển cho nên là thường chẩn đoán sớm.
và phát hiện sớm trường hợp chửa ngoài tử cung.
Ít khi để bệnh nhân có dấu hiệu giả lỵ như trường hợp này.
Cho nên rằng các bác sĩ đã.
Không chú ý và bỏ sót cái dấu hiệu giả lị của bệnh nhân chửa ngoài tử cung.
Chính vì vậy mà bệnh nhân đi qua 3 tỉnh, khám 3 tỉnh và 5 bệnh viện.
Thì không phát hiện ra.
Đến khi mà bệnh nhân, đến khi quay trở lại cái bệnh viện của huyện Hiệp Hòa.
Thì người ta thấy rằng trong bụng có nhiều dịch.
Người ta sợ rằng đấy là một cái vỡ nang buồng trứng.
Chảy máu trong bụng, cho nên là người ta mới chuyển lên bệnh viện Sản Nhi.
Thì đến bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang thì trong tình trạng là bệnh nhân này.
Là tình trạng là thiếu máu, mất máu, và ổ bụng thì rất là nhiều máu có phản ứng.
Khi siêu âm thì thấy rằng là tình trạng cần phải mổ cấp cứu gấp.
Cho nên là cũng đã tiến hành cho bệnh nhân mổ cấp cứu luôn.
Thế và khi mổ ra thì phát hiện ra được là một cái thai trong, một cái thai ngoài.
Thế thì cái thai trong thì rất là rõ rồi, còn cái thai ngoài cũng rất điển hình.
Ghi lại hình ảnh, chụp lại hình ảnh và trong ổ bụng ngập máu.
Bệnh nhân này sau khi mổ thì phải truyền 4 đơn vị khối hồng cầu và 4 đơn vị huyết tương.
Khuyến cáo với tất cả các bác sĩ là khi mà bệnh nhân có cái dấu hiệu của.
Mặc dù là có thai trong ở bên trong nhưng vẫn trong 3 tháng đầu.
Vẫn phải kiểm tra xem còn thai bên ngoài nữa không.
Khi siêu âm là như vậy.
Cái thứ hai nữa là cảnh báo là khi bệnh nhân nữ có dấu hiệu đau bụng.
Thì bao giờ việc đầu tiên cũng phải là khám sản.
Bởi vì rất nhiều trường hợp liên quan đến bệnh sản khoa.
Nhưng mà lại cứ đi khám nội khoa, khám ngoại khoa.
Thành ra là không phát hiện được bệnh hoặc khi xử lý nó không đúng chuyên khoa.
Rồi một cái lý do nữa là đây cũng là một cái trường hợp rất điển hình.
Và để cho mọi người dân đều biết là nó đều có những trường hợp hy hữu như thế xảy ra.
Để khi mà nếu như bệnh nhân nào rơi vào cái tình trạng mổ chửa ngoài xong.
Một thời gian sau lại siêu âm thấy một cái thai bên trong nữa.
Thì không băn khoăn rằng các bác sĩ đã mổ nhầm cho mình.